Những ngày qua, thời tiết rét đậm rét hại kéo dài khiến nhiều thủy sản như cá tôm tại các huyện ven biển của tỉnh Nam Định bị ảnh hưởng.
Trước tình hình trên, người dân đã chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho các đối tượng nuôi nhằm giảm thiểu những thiệt hại do rét gây ra.
Phòng chống rét cho các đối tượng thủy sản khó hơn cho gia súc, gia cầm, vì hiện nay các phương tiện chuyên dụng trong việc phòng chống rét cho thủy sản không có.
Trong khi đó, các đối tượng nuôi thủy sản là những động vật biến nhiệt, vì vậy trời rét ảnh hưởng trực tiếp đến các đối tượng, đặc biệt là các loài chịu rét kém như cá rô phi, cá chim trắng, cá vược.
Trong thời gian rét đậm rét hại diễn ra, người nuôi trồng thủy sản đang tự chủ động xây dựng phương án phòng chống rét và sản xuất phù hợp.
Áp dụng các hình thức tăng nhiệt độ phù hợp cho sinh trưởng của thủy sản, giữ mực nước ao nuôi từ 1,5 đến 2 mét, thực hiện che phủ bề mặt ao nuôi bằng ly lông.
Sử dụng thức ăn phù hợp, bổ sung vitamin để tăng cường sức đề kháng cho đối tượng nuôi.
Đối với các loại nuôi thương phẩm đạt kích cỡ, nhất là các loại đối tượng chịu rét kém như cá lóc, cá rô phi, cá vược, tôm, tập trung thu hoạch trước các đợt rét.
Tỉnh Nam Định có gần 16 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản.
Trong đợt rét đậm rét hại năm 2015 đã làm cho một lượng lớn cá tôm bị chết.
Cùng với biện pháp phòng chống rét, các hộ nuôi cần chú ý tăng sức đề kháng cho các đối tượng nuôi.
Bằng việc cho ăn bổ sung thêm vitamin C, B1 và nâng cao mực nước nhằm tránh thiệt hại do rét đậm rét hại kéo dài.